Nhân tháng hành động vì trẻ em và nhân dịp 9 năm chính thức phát động chương trình Trái tim cho em.
Tối qua ngày 4 tháng 6, Quỹ Tấm lòng Việt Đài Truyền hình Việt Nam và Tập đoàn Viễn thông Quân đội.
Đã phối hợp tổ chức chương trình trực tiếp gala với chủ đề Viết tiếp ước mơ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tham dự chương trình.
Phát biểu tại chương trình, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã bày tỏ lòng cảm ơn chân thành.
Đến những người làm chương trình, các tổ chức cá nhân hảo tâm đã đồng hành cùng chương trình.
Đồng thời kêu gọi sự tiếp tục chung tay góp sức của cả xã hội dành cho trẻ em nghèo. Tôi rất vui mừng. Rất có ý nghĩa khi chúng ta ngồi đây để làm một cái việc đem lại sự sống cho những trẻ em nghèo mắc bệnh bẩm sinh, và không, nếu chúng ta không giúp đỡ thì sẽ không có cơ hội có một cái cuộc sống tốt đẹp và tương lai tươi sáng của các em ở phía trước. Tôi đánh giá rất là cao trong 9 năm qua, Quỹ Tấm Lòng Việt, Đài Truyền hình Việt Nam cùng với Tập đoàn Viễn thông.
Quân đội và sự đồng hành của nhiều doanh nghiệp, ngành ngân hàng và các nhà hảo tâm trong nước và ngoài nước.
Đã đóng góp cho chương trình hơn 120 tỷ đồng và đã mang lại sự sống cho 3.500 trẻ em nghèo mắc bệnh tim bẩm sinh.
Và ngay ngày hôm nay chúng ta thấy chỉ có một tiếng đồng hồ trôi qua thì đã có nhiều cánh tay đưa lên.
Để tiếp tục đóng góp và đồng hành cùng chương trình.
Tôi cho đây là một việc làm hết sức có ý nghĩa.
Và tôi mong rằng chúng ta sẽ tiếp tục.
Và còn nhiều hơn nữa những nhà hảo tâm, những doanh nghiệp sẽ đồng hành cùng chương trình.
Để mang lại niềm vui, hạnh phúc và sự sống cho trẻ em nghèo trên khắp miền đất nước của Việt Nam.
Và tôi không muốn nói nhiều mà muốn dành cái thời gian lại để chương trình tiếp tục đón nhận những cánh tay giơ lên nữa.
Trong cái chương trình hôm nay. Xin trân trọng cảm ơn và chúc cho chương trình của chúng ta.
Tiếp tục gặt hái nhiều kết quả tốt đẹp. Ngay tại chương trình, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các đại biểu tham dự.
Khán giả xem truyền hình đã chung tay nhắn tin ủng hộ để mổ tim cho trẻ em nghèo thông qua đầu số 1409. Chiến dịch nhắn tin ủng hộ do chương trình phối hợp với Cổng Thông tin Nhân đạo Quốc gia 1400, Trung ương Hội Chữ thập.
Đỏ Việt Nam thực hiện đến hết ngày 13 tháng 7 năm 2017 với cú pháp tin nhắn TTCE gửi 1409. Mỗi tin nhắn thành công sẽ góp 18.000 đồng để mổ tim cho trẻ em nghèo. Kết thúc đêm gala, thông qua nhiều hình thức ủng hộ, chương trình đã tiếp tục nhận được tổng cộng hơn 21 tỷ 300 triệu đồng từ các tấm lòng hảo tâm.